Thì bất ngờ bị 8 đối tượng trên lao vào chém tới tấp bằng nhiều loại hung khí. Hậu quả, nhóm thanh niên gồm Trần Tuấn Anh, 19 tuổi, trú thị xã Ba Đồn, bị chém tỷ lệ.
Thương tật 46%. Ba nạn nhân khác gồm Nguyễn Chiến Sĩ tỷ lệ thương tật 36%, Nguyễn Xuân Nhất tỷ lệ thương tật 15% và Nguyễn Trọng Chiến tỷ lệ thương tật 9%. Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Ngọc Sang 5 năm 6 tháng tù, Trần Văn Thắng 5 năm tù, Nguyễn Phi Luy, Ngô Anh Tuấn đều ở mức án 4 năm tù, Trần Đại Linh 3 năm 6 tháng tù, Nguyễn Xuân Lộc 3 năm tù, Dương Minh Cường 42 tháng tù và Trần Ngọc Việt 30 tháng tù.